Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ 30 phút ngày hôm nay có 260 ca mắc mới, trong đó có 6 ca đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tại Kiên Giang là 254 ca ghi nhận trong nước, tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cao nhất với 213 ca, Bình Dương 11 ca, Phú Yên 10 ca, 240 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc.
Sáng nay, tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 2 ca tử vong do COVID-19.
Đây là các bệnh nhân cao tuổi có bệnh lý nền nặng.
Ca tử vong thứ 85 là một bệnh nhân nữ 81 tuổi có địa chỉ tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Ca tử vong thứ 86 là bệnh nhân nam 64 tuổi, địa chỉ Yên Mỹ, Hưng Yên.
Trong khi đó, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh An Giang, Châu Đốc tỉnh An Giang.
Cho biết bệnh nhân 52 tuổi, trú ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bị ung thư vú, di căn phổi và mắc COVID-19 đang điều trị tại bệnh viện, vừa tử vong vào lúc 6 giờ ngày hôm nay.
Song song với việc triển khai xét nghiệm RT-PCR, Sở Y tế Tp Hcm đề nghị Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tăng cường thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh trên địa bàn nhằm tăng cường khả năng phát hiện sớm người mắc covid mười chín.
Theo dự kiến, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện 150.000 đến 200.000 xét nghiệm mỗi ngày, trung bình từ 6.000 đến 8.000 mẫu một ngày một quận huyện.
Riêng thành phố Thủ Đức từ 18.000 đến 24.000 mẫu một ngày. Như vậy là trong thời gian tới, các trường hợp F1 được phát hiện sau khi điều tra dịch tễ.
Truy vết từ KF sẽ được thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh, đồng thời lấy mẫu đơn RT PCR.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính, tiếp tục điều tra dịch tễ các trường hợp tiếp xúc gần của các ca này để chuyển cách ly.
Xét nghiệm trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm RT PCR.
Với các đối tượng khác như là F2 xét nghiệm mở rộng tại các ổ dịch trên địa bàn sẽ được thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Thực hiện xét nghiệm mẫu gộp ở phạm vi tổ dân phố, mở rộng khu phố, toàn bộ công ty.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính sẽ xét nghiệm mẫu đơn RT, điều tra yếu tố dịch tễ như là trường hợp F1.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch COVID-19 ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Nhân dân tỉnh Bình Thuận có công văn khẩn về việc tăng cường kiểm soát quản lý người từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố yêu cầu tất cả người dân từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Trường hợp không có giấy xét nghiệm thì phải thực hiện xét nghiệm nhanh, có trả phí theo hướng dẫn của chốt kiểm soát dịch.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 5 tháng 7.
Sau khi vào địa bàn, người dân về và đến từ các tỉnh thành có dịch phải tiếp tục thực hiện cách ly y tế theo quy định của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19 của tỉnh.
Các đơn vị liên quan đến mua sắm xét nghiệm nhanh chóng để thực hiện và thu tiền xét nghiệm nhanh đúng bằng mức giá đã mua theo quy định của Bộ Y tế.
Chốt kiểm soát dịch thực hiện xét nghiệm nhanh nếu đủ điều kiện hoặc hướng dẫn người dân đến nơi thực hiện xét nghiệm nhanh.
Nhưng phải đảm bảo có kết quả xét nghiệm âm tính mới được phép vào địa bàn.
Hiện dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Nghệ An đang diễn biến phức tạp, số ca dương tính với SARS-CoV-2 liên tục gia tăng.
Hàng nghìn trường hợp liên quan đến các ca dương tính này hiện đang được cách ly y tế tập trung ở khu vực trên toàn tỉnh.
Trong trận chiến với Covid-19, bên cạnh những lực lượng trên tuyến đầu thì có những bộ phận làm việc âm thầm.
Ngày đêm mà ít người biết đến, đó là cán bộ làm công tác truy vết.
Phóng sự được thực hiện tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Hơn 2 giờ sáng.
Truy vết công an tp Vinh vẫn miệt mài làm việc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải căng mắt, căng tai để dò hàng ngàn địa chỉ, gọi hàng trăm cuộc điện thoại để truy vết dịch.
Thông tin đi và đến thường xuyên khiến họ không kịp nghỉ tay.
Và khi có một dấu vết về tình hình dịch bệnh, thông tin được chuyển ngay đi công an phường để truy vết khẩn cấp.
Và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc.
Chúng tôi đã huy động là cả hệ thống chính trị phường và đặc biệt là cái sự giúp đỡ và cộng tác nhiệt tình của nhân dân.
Để chúng tôi truy vết mọi lúc, mọi nơi, mọi giờ, không kể là ngày hay đêm, kể cả 0 giờ sáng, 1, 2, 3 giờ sáng là chúng tôi là truy vết.
Đó là những vất vả cực nhọc của tổ truy vết F1.
Những nguy hiểm lại nằm ở tổ truy vết F.
Ba cán bộ đội an ninh công an tp Vinh túc trực ngày đêm.
Ngay khi có thông tin F, họ lập tức lên đường để truy vết.
Bộ quân phục được lồng thêm bộ quần áo bảo hộ y tế nóng bức, bí bách.
Các cán bộ trực phải tiếp xúc với các trường hợp F, ghi lại lịch sử di chuyển, tiếp xúc rất tỉ mỉ.
Tổ công tác truy vết của công an tp Vinh gồm 35 đồng chí.
Từ các đội điều tra, đội an ninh đã âm thầm hoạt động từ ngày đầu tiên thành phố Vinh có ca nhiễm đến nay.
Chưa ai được về nhà dù cho tổ ấm cách họ chỉ vài phút di chuyển.
Các cái trường hợp không thì khi mới nhiễm bệnh thì thường thường là có cái tâm lý hoang mang rồi không ổn định.
Rồi cái lịch trình chúng ta mà truy vết lại thì rất là dài ngày.
Cho nên là việc để nhớ đến hết các cái địa điểm tiếp xúc, các cái người tiếp xúc là rất là khó.
Cho nên là khi cộng với cái tâm lý lúc đó người ta chưa ổn định.
Nên việc khai báo cũng chưa được thật sự đầy đủ để phục vụ công tác truy vết.
Nội dung thứ cái khó khăn nữa ở trong cái vấn đề truy vết của các F1 thì thường thường.
Vì có những lúc cái ca bệnh nó xảy ra là lúc nửa đêm, lúc sau 12 giờ đêm, 1 giờ sáng, 3 giờ sáng.
Rồi chúng ta cũng phải tiếp tục ngay lập tức.
Truy vết F1 ngay thì lúc đó thì đa số các F1 cũng đang ngủ.
Tất nhiên, để truy vết thành công, đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao, 25 công an phường xã sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể thời điểm nào.
Dù là ngày hay đêm, ở khối xóm, từ khối trưởng, thanh niên, phụ nữ, tổ dân cư.
Đều vào cuộc để phục vụ công tác truy vết.
Nhờ vậy, thông tin phục vụ các hoạt động phòng chống dịch ngày càng chính xác và hiệu quả hơn.

Để hoàn thành tốt nhiệm vụ của trên.
Từ khi thành phố Vinh có ca nhiễm đầu tiên vào ngày 14 tháng 6 đến sáng ngày 4 tháng 7.
Tổ công tác đã truy vết 94 trường hợp F, gần 2.600 F1.
Và hơn 9 f 2.
Qua đó đã kịp thời tham mưu cho thành phố Vinh và tỉnh Nghệ An nhiều giải pháp.
Trong công tác phòng chống dịch và công việc của họ vẫn là tiếp tục một cách bền bỉ và âm thầm.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án và thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp bốn đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân, chú xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu.
Làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt gồm Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh.
Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro hai nghìn.
Đối tượng đã mua một tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com.
Từ trang mạng tổng này, Nhân chia các tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ.
Trong giải bóng đá Euro 2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang.
Với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8 đồng và bán cho con bạc với giá 20 đồng.
Vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua. Và em có quen biết nhờ anh em giới thiệu và lấy một cái mạng bóng và về để cắt ra.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao.
Máy chủ nước ngoài nên khó khăn trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh trên không gian mạng.
Nên khó xác định thân nhân lai lịch.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá.
Do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop, máy tính.
Hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình.
Trò chơi trực tuyến trái phép.
Để ngăn chặn loại tội phạm trên.
Ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Rất cần có sự tham gia phối hợp của tầng lớp nhân dân.
Trong đó việc tự nâng cao ý thức, chủ động phòng ngừa của người dân.
Và kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng khi có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Nguyễn Ngọc Minh.
Để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 3 tháng 7.
Người dân tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Phát hiện bên trong quán cà phê một người phụ nữ đã tử vong.
Lúc này người chồng là Nguyễn Ngọc Minh đã rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Minh, hai vợ chồng người này mở quán cà phê và nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Đến tối ngày 3 tháng 7, sau khi đi về.
Thì người vợ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với chồng và đã bị người chồng đâm tử vong.
Công an phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và bắt quả tang nhóm 6 thanh niên.
Thuê nhà nghỉ trên địa bàn phường để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Tự An đã triển khai lực lượng.
Đến kiểm tra một nhà nghỉ tại đường Thăng Long, phường Tự An.
Qua kiểm tra, công an đã phát hiện bắt quả tang nhóm 6 nam thanh niên nữ.
Đang tụ tập và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Các thanh niên bị bắt đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Krong Anna Krong Pak của tỉnh Đắk Nông.
Qua xét nghiệm, cả 6 người đều dương tính với chất ma túy.
Phần tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng là đối tượng Vũ Ngọc Hải, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại số 5B 105 tổ 8, phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau mép phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 29/93/81 đường Đà Nẵng.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc 692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.